Tại Hà Nội đã diễn ra cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Chủ trì cuộc họp, thảo luận, cho ý kiến đối với một số vụ án, vụ việc.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 15 đến nay.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo biểu dương các cơ quan chức năng đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm kết luận của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Trưởng ban chỉ đạo tại phiên họp thứ 15 của ban chỉ đạo.
Các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương đã tập trung lực lượng.
Phối hợp chặt chẽ khởi tố mới 4 vụ án, phục hồi điều tra 4 vụ án.
Kết thúc điều tra 2 vụ với 7 bị can, ban hành cáo trạng truy tố 5 vụ với 15 bị can.
Xét xử sơ thẩm 5 vụ với 12 bị cáo, xét xử phúc thẩm 4 vụ với 109 bị cáo.
Đã kết thúc xác minh, giải quyết 14 vụ việc theo đúng kế hoạch.
Thanh tra Chính phủ đã tập trung kết luận thanh tra dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty gang thép Thái Nguyên, việc quản lý sử dụng số tiền tạm ứng.
Và nguồn vốn tái cơ cấu Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Vinasin.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra, xử lý, kiến nghị xử lý kỷ luật nhiều cán bộ cấp cao.
Có sai phạm liên quan đến tham nhũng, kinh tế được nhân dân đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Trong thời gian từ nay đến hết năm 2019, kết thúc điều tra 28 vụ án, ban hành cáo trạng.
Truy tố 24 vụ án, xét xử sơ thẩm 29 vụ án, xét xử phúc thẩm 7 vụ án, kết thúc xác minh 36 vụ việc.
Trong đó tập trung điều tra truy tố, đưa ra xét xử sơ thẩm 8 vụ án nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm trong năm 2019, gồm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam, vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng đất đai.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Hải Thành.
Vụ án nhận hối lộ, đưa hối lộ, vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone. Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVP Phú Thọ.
Vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý đất đai, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Đà Nẵng.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty bia rượu giải khát Sabeco.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí liên quan đến dự án tại số 8, 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.